Những xe mô tô này thường được các thanh thiếu niên mang đến các tiệm độ chế.
Chủ yếu từ những khung sườn lốc máy của những xe không rõ nguồn gốc.
Theo yêu cầu của các thanh thiếu niên, các tiệm sửa xe mô tô đã hàn lại khung sườn.
Làm tăng độ chịu tải lên nhiều lần, đục số khung, số máy và lắp ráp lại thành một xe mô tô khác.
Xe của em không có số, không có đèn, giấy tờ mất rồi, xe như thế này không đi an toàn giao thông.
Trong thời gian tới em sẽ sửa lại, đến lúc đi xe thì đảm bảo an toàn giao thông.
Các xe độ chế đã không bảo đảm an toàn kỹ thuật, thế nhưng nhiều em thanh thiếu niên còn lái chạy ra đường.
Chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, rú ga khiến cho người dân trong các buôn bức xúc.
Là nguyên nhân dẫn đến sự mất an toàn cho những người tham gia giao thông.
Như vậy thì đương nhiên là vi phạm giao thông rồi, là không nên đi xe như vậy.
Phải tu sửa lại cho nó ngon lành mới đi được, mới tham gia giao thông được.
Xe thì không có biển số rồi không có đèn mà không có bô rin của nó là cho nên là vi phạm giao thông.
Có khi gây tai nạn cho người khác nữa, không phải là riêng của bản thân mình đâu.
Tình trạng thanh thiếu niên ở các buôn thôn sử dụng các loại xe mô tô độ chế.
Không chỉ gây thêm phức tạp về an toàn giao thông.
Mà còn tạo cơ hội cho kẻ gian tiêu thụ những phụ tùng xe mô tô trong các vụ trộm cắp.
Tình trạng này đòi hỏi công an các xã, các huyện cần tăng cường tuần tra, phát hiện, thu giữ.
Khi lưu hành trên đường hoặc tổ chức cho các tiệm sửa chữa xe mô tô trên địa bàn.
Cam kết không nhận độ chế các loại xe này.
Dùng dao khống chế rồi hiếp dâm là hành vi phạm tội của Đỗ Văn Mạnh ở huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Điều đáng nói, nạn nhân trong vụ án này là một bé gái mới 14 tuổi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt giữ đối tượng Mạnh về hành vi hiếp dâm.
Trước khi gây án, Mạnh thấy cháu gái sinh năm 2004 ở xã Thanh Lâm, huyện Lục Nam ở nhà một mình.
Nên nảy sinh ý định hiếp dâm. Mạnh rủ dê cháu bé ra khỏi nhà rồi dùng dao khống chế để thực hiện hành vi.
Từ đơn trình báo của nạn nhân, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Lục Nam đã xác định.
Mạnh chính là đối tượng thực hiện vụ việc trên và tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Trước thông tin người dân xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ đang lo lắng nguy cơ lây nhiễm HIV.
Do sử dụng chung kim tiêm. Ngày hôm qua, thông tin từ Cục Phòng chống HIV Bộ Y tế cho biết.
Đơn vị đã có chỉ đạo bước đầu và bắt tay vào xác minh sự việc này.
Cụ thể, Cục Phòng chống HIV AIDS Bộ Y tế đã có công văn đề nghị Sở Y tế tỉnh Phú Thọ.
Trương xác minh và có báo cáo cụ thể về sự việc nêu trên, yêu cầu phải xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Đồng thời, Cục Phòng chống HIV Bộ Y tế cũng đã cử đoàn công tác đến tận địa phương.
Để phối hợp tìm hiểu nguyên nhân của vụ việc này.
Trước đó tại xã Kim Thượng rộ lên thông tin nhiều người phải đi xét nghiệm máu vì nghi nhiễm HIV.
Sự việc bắt nguồn từ một nữ bệnh nhân ở khu Trường 3, xã Kim Thượng được phát hiện nhiễm HIV.
Trong khi mọi sinh hoạt chỉ quanh quẩn ở nhà.
Theo nữ bệnh nhân này, bà từng bị bệnh và có đến nhà một bác sĩ đang công tác.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Tân Sơn để tiêm thuốc.
Nuôi ảo vọng về một cuộc sống sung sướng không phải lao động vất vả ở miền đất hứa.
Qua những lời dụ dỗ của kẻ xấu, nhiều người dân đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Đã vượt biên trái phép sang Campuchia, Thái Lan.
Theo thống kê của Cục An ninh Tây Nguyên, hiện còn hàng trăm người vượt biên trái phép sang Thái Lan và Campuchia.
Tuy nhiên, số người nhận ra sự thật và may mắn được trở về lại rất ít.
Và nếu có cũng mang theo cả nỗi đau về tinh thần lẫn thể xác.
Anh Rơ Mát An Húc, 38 tuổi, và ông Siêu Phân, 58 tuổi, cùng ở làng Sư A, xã Ia Kho, Chư Sê.
Rủ nhau vượt biên từ đầu tháng 4 năm 2017 và từ Thái Lan hồi hương về vào ngày 16 tháng 11 năm 2017.
Đến thời điểm này, những ngày tháng lạc lối trên đất khách quê người.
Dường như vẫn còn ám ảnh trong tâm trí họ.
Việt Nam mình có nhà, có rẫy, có ruộng, có mấy đứa bạn bè này, họ hàng trong làng này.
Ví dụ mình khó khăn cái gì mình xin hàng cho.
Mình đi bên kia thì toàn người nước ngoài hết, mình đâu có biết xin gì đâu.
Ngày mình thiếu, ví dụ mình thiếu cơm, thiếu gì, thiếu tiền, mình không biết xin đâu.
Mình cứ khóc lóc.
Trong vòng thời gian ở Thái Lan đó, nhưng mà mình thì chưa giao tiếp được tiếng người ta.
Mà xin việc này khó khăn lắm.
Ra ngoài thì công an hồi đó thì tôi quét là nếu người lạ thì không có hộ khẩu, không có hộ chiếu thì là bị bắt.
Cha vợ của An Húc, ông Kpa Gret, năm nay 54 tuổi, cũng là một trong những nạn nhân của trò lừa phỉnh vượt biên.
Sau khi An Húc vượt biên được vài ngày thì ông Gret được Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn trao trả.
2 năm sống khổ cực ở Campuchia là những chuỗi ngày đau buồn trong cuộc đời ông.
Ở nhà, ráng sáng, cái chân tôi lên dãy quen rồi.
Qua bên ấy không có việc làm, suốt ngày ở trong căn phòng chật chội, ăn uống thiếu thốn.
Bà con đừng nghe kẻ xấu xúi giục vượt biên như tôi.
Mất hết, không có gì đâu.
Một số đối tượng ở Thái Lan và Campuchia đã lợi dụng tuyên truyền và kích động bà con trốn.
Để mà lấy cái tiền phí.
Từ 15 đến 20 triệu.
Thực tế thì không đi tới được nước thứ ba hoặc là không đi tới được Mỹ.
Mà đời sống tại Thái Lan rất là khó khăn, gian khổ.
Và đã có một số trường hợp đã gọi điện thoại về để nhờ chính quyền tạo điều kiện.
Để giúp đỡ quay về lại quê hương đất nước.
Theo thống kê của Cục An ninh Tây Nguyên, hiện còn hàng trăm người vượt biên trái phép.
Đang ở Thái Lan và Campuchia.
Tuy nhiên, số người may mắn được trở về lại rất ít.
Từ bỏ người thân, buôn làng, những người vượt biên.
Tìm đến miền đất hứa với ước mơ về một cuộc sống giàu có, không lao động.
Để rồi cái họ nhận lại là sự đau khổ, ly tán, bệnh tật.
Thậm chí còn phải chịu cảnh tù đầy nơi xứ người.
Đây có thể là lời cảnh tỉnh cho một số người còn nhận thức mơ hồ.
Về hậu quả của việc trốn ra nước ngoài, đi tìm miền đất hứa.
Thông tin đáng chú ý từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông đông nam.
Sau đó có khả năng đổi hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km và mạnh dần lên thành bão.
Cảnh báo trong ngày 14 và ngày 15 tháng 8 ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
Từ đêm ngày 15 tháng 8 đến ngày 17 tháng 8 ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sẽ có mưa to đến rất to.
Cảnh báo lũ, lũ quét sạt lở đất ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Cụ thể, từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 8, trên hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình.
Sông Hoàng Long sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lên từ 2 đến 4 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Đà, sông Thao, sông Hoàng Long, sông Bùi.
Có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3, thượng lưu sông Thái Bình ở mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Phú Thọ.
Quảng Ninh, Lạng Sơn và Cao Bằng, ngập úng tại các vùng trũng thấp có khả năng xảy ra.
Đặc biệt là tại khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất ở khu vực vùng núi phía Bắc cấp 1. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cẩm Khê.
Tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Đình Phiên, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Tình Cương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ về tội cướp tài sản. Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ là đối tượng Nguyễn Văn Thắng.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại đội 2, khu Minh Tân, phường Minh Đông, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Tạ Quang Dũng sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Tiên Kiên.
Huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội cướp tài sản. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Quy định của pháp luật. Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.